Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau.
Được tổ chức tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 5 năm hai nghìn.
Một ngày trước khi giải đấu diễn ra, ban tổ chức đã tổ chức cho các huấn luyện viên.
Vận động viên của các đội tuyển tham gia giải đến giao lưu tặng quà các cán bộ chiến sĩ.
Trung đoàn tàu ngầm 196 Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi giao lưu, ban tổ chức đã trao tặng hai bàn bóng Double Fish, song ngư cùng với nhiều dụng cụ thi đấu thể thao.
Cho các cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 196. Đây là món quà hết sức ý nghĩa, thể hiện sự động viên.
Quan tâm, biết ơn với những chiến sĩ hải quân đang ngày đêm canh giữ vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Ban tổ chức rồi các vận động viên vào thăm, giao lưu và tặng quà đơn vị.
Tôi cho rằng đây là một trong những cái hoạt động mà có ý nghĩa chính trị xã hội rất là lớn.
Nó trực tiếp góp phần động viên, cổ vũ cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi mong muốn là qua cái cuộc giao lưu và tặng quà này.
Thì cung cấp một cái dụng cụ để cho các chiến sĩ rèn luyện những kỹ năng như là phản xạ.
Nhanh mắt, nhanh tay, rèn luyện sức khỏe sau những cái giờ luyện tập vất vả.
Sức khỏe luôn luôn là cái điều mà vô cùng quan trọng đối với những người.
Đang làm một nhiệm vụ vô cùng quan trọng, vô cùng thiêng liêng.
Đó là bảo vệ cái vùng trời, vùng biển của Tổ quốc thân yêu chúng ta.
Cùng ngày, đoàn đã đến dâng hương và đặt vòng hoa tại khu tưởng niệm Gạc Ma.
Huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là nơi tưởng nhớ 64 chiến sĩ Hải quân Việt Nam đã anh dũng hy sinh.
Vào ngày 14 tháng 3 năm 1988, khi bảo vệ chủ quyền Tổ quốc.
Tại đảo Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa.